Và tính mạng. Cùng với gánh nặng về cơm áo, tài xế xe ôm công nghệ luôn phải đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Đã có không ít trường hợp bị hành hung, cướp của, thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Anh Trần Chí Thảo, trú tại tỉnh Đồng Tháp, là tài xế xe ôm công nghệ.
Đã trở thành nạn nhân của tội phạm cướp tài sản.
Trưa ngày 9 tháng 10 năm 2023, anh Thảo được một nam thanh niên thuê chở từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tỉnh Bến Tre với số tiền công hậu hĩnh.
Điểm đến là khu vực vòng xoay Tân Thành thuộc xã Sơn Đồng, thành phố Bến Tre.
Nghĩ được trả giá cao, địa điểm lại rõ ràng, đông người, anh Thảo đã đồng ý.
Tuy nhiên, khi cả hai tới khu vực cầu Rạch Miễu, đoạn qua xã Tân Thạch, huyện Châu Thành.
Người này yêu cầu anh chạy vào đường dẫn hai bên cầu.
Rồi bất ngờ dùng dây sạc điện thoại từ phía sau siết cổ anh Thảo, làm anh té ngã.
Tên cướp đã cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động cùng.
Số tiền trên 10 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh, điều tra.
Tới ngày 10 tháng 10 năm 2023, lực lượng công an điều tra đã bắt được thủ phạm gây án.
Đó là Trần Minh Trường, chú xã Sơn Đồng, thành phố Bến Tre.
Khi tên này đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn khu công nghiệp Tân Hương.
Huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an.
Y đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Em mới nhờ anh Grab là chở em về Bến Tre với giá là 480 ngàn. Rồi đi tới ngay cầu Rạch Miễu, em mới dùng tay em siết lại, thì hai bên ngã xuống em mới chụp được cái cọng dây, rồi em siết cổ ảnh. Xong.
Có khoảng 10 triệu. Em trả tiền nhà nghỉ và trả nợ. Trường hợp bị cướp của ông Vương Văn Long, chú xã Quế Thành, huyện Châu Thành.
Là một lời cảnh báo.
Hành nghề xe ôm chở khách đã hơn 10 năm.
Cho dù đã có sự cảnh giác.
Nhưng ông Long không ngờ có ngày mình là mục tiêu của kẻ cướp.